trong phần tin quốc tế tổng thống mỹ trông đợi cuộc gặp thượng đỉnh nga mỹ tiếp theo
Rộng các chuyên án cá độ bóng đá trái phép. Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ trông đợi cuộc gặp thượng đỉnh Nga-Mỹ tiếp theo. Đàm phán thương mại Mỹ-Trung Quốc rơi vào bế tắc.
Thưa quý vị, sự cố môi trường biển tại Formosa cách đây 2 năm tuy đã được khắc phục một cách căn bản.
Nhưng Formosa cần rút kinh nghiệm nghiêm túc, tuyệt đối không được tái phạm.
Đây là yêu cầu nghiêm khắc của nhà nước Việt Nam.
Nếu vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với lãnh đạo dự án tổ hợp khu công nghiệp Formosa Hà Tĩnh vào chiều nay tại Hà Tĩnh.
Sau sự cố môi trường thì đây là lần thứ hai Thủ tướng và các vị lãnh đạo cấp cao của Việt Nam tới thăm và làm việc tại Formosa.
Thủ tướng cùng các vị lãnh đạo đã thăm và kiểm tra trực tiếp tại các khu xây dựng và khu xả thải của Formosa, đảm bảo đủ tiêu chuẩn chất lượng môi trường.
Chuyến thăm này cũng nhằm khẳng định một điều rằng chính phủ Việt Nam luôn quan tâm tới các nhà đầu tư, tạo mọi điều kiện cho các nhà đầu tư vào Việt Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ, Chính phủ luôn bảo vệ các nhà đầu tư một cách chính đáng trên cơ sở luật pháp đã ban hành.
Sự cố môi trường không thể tái diễn lần thứ hai tại Formosa. Đây cũng chính là trách nhiệm của các cấp, các ngành và chính bản thân Formosa.
Thủ tướng yêu cầu đối với Formosa tuân thủ các điều kiện về môi trường.
Tôi đề nghị Formosa tuân thủ các điều kiện tiêu chuẩn về môi trường, tiếp tục đầu tư đổi mới công nghệ thiết bị tiên tiến.
Nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm, giảm thiểu tác động môi trường, đáp ứng các tiêu chuẩn quy chuẩn về khí thải, nước thải, chất thải rắn.
Theo tiêu chuẩn quy chuẩn của các nước trên thế giới như EU, Nhật Bản mà quý vị đã công kết.
Chúng ta đã làm được điều này cũng là điều rất đáng mừng. Phải tiếp tục.
Làm tốt hơn nữa thời gian đến.
Đây không chỉ là nguyện vọng của nhà đầu tư mà là yêu cầu của chính phủ và của nhân dân, của chính quyền tỉnh Hà Tĩnh đối với Formosa.
Tôi tin rằng quý vị sẽ và ông Vương đã nêu vấn đề này với chúng tôi nhiều lần và tôi tin rằng các ngài sẽ thực hiện tốt điều này.
Hiện Formosa Hà Tĩnh đã đầu tư trên 11 tỷ đô la Mỹ để xây dựng nhà máy.
Đây là dự án đầu tư lớn nhất ở Việt Nam.
Do vậy, đã tạo công ăn việc làm cho 12.000 lao động và tạo ngân sách địa phương rất cao.
Thủ tướng đề nghị Formosa tập trung triển khai xây dựng khu công nghiệp, hỗ trợ 200 hectare để thu hút đầu tư chế tạo các sản phẩm sau thép.
Để phát triển kinh tế xã hội và giải quyết công ăn việc làm tiếp theo cho tỉnh Hà Tĩnh và các tỉnh xung quanh.
Hàng chục hecta ao cá là bị hư hỏng. Đối với hệ thống thủy lợi cũng đã bị hư hỏng rất rất lớn. Hệ thống giao thông, các cái cầu tràn, 16 cái công trình cầu tràn là đều bị ngập tràn và có 17 bản là bị cô lập, chia cắt.
Trong cái thời gian tới thì ban chỉ đạo của huyện là tập trung chỉ đạo đối với nhân dân các cái biện pháp.
Thứ nhất là đảm bảo cái tính mạng an toàn người dân, thứ hai là cái tài sản, ba là cái con người cũng như là các cái vật chất cơ sở khác.
Để hạn chế những cái giảm thiểu đối với cái ảnh hưởng của bão xảy ra.
Cùng với đó, các huyện Quỳ Hợp, Tân Kỳ, Nghĩa Đàn, mưa bão cũng đã làm sạt lở, hư hỏng nhiều tuyến giao thông, gây ngập nhà cửa và nhiều diện tích lúa, hoa màu.
Hectare diện tích cây trồng huyện Tân Kỳ bị ngập, nhiều tuyến đường giao thông bị chia cắt, một số khu dân cư bị cô lập.
Hiện nay trên địa bàn trời vẫn mưa lớn, nước tiếp tục dâng cao.
Tại huyện Nghĩa Đàn, có 4 nhà bị sập và tốc mái, 10 nhà bị ngập phải di rời, 5 cột điện bị gãy đổ, 15 km đường giao thông nông thôn bị sạt lở hư hỏng, gần 1.500 ha lúa bị ngập úng, 1.000 ha cây công nghiệp và cây ăn quả lâu năm bị ngập. Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 1,5 tỷ đồng.
Huyện Kỳ Sơn, mưa lớn đã làm sạt lở và hư hỏng hầu hết các tuyến đường liên xã, liên bản, nhất là các tuyến vào trung tâm các xã vùng sâu, vùng xa như tuyến Mường Xén, Mường Típ, Ta Đo, Mường.
Tiếp đến là tuyến Hồi Tụ, Na Loi, Keng Du, Hữu Lập, Bảo Nam.
Hiện ở các huyện vùng cao biên giới, lực lượng các đồn biên phòng, công an, đoàn thanh niên đã cử lực lượng phối hợp với địa phương giúp các gia đình bị thiệt hại, giúp di rời người và tài sản đến nơi an toàn, kịp thời ổn định cuộc sống.
Tiếp nối chương trình, làm rõ hàng loạt biệt thự mọc trên đất lâm nghiệp tại Đà.
Tiếp tục điều tra mở rộng các chuyên án cá độ bóng đá trái phép.
Thưa quý vị, tại cuộc họp báo quý 3 năm 2018 của Bộ Tư pháp, khi được hỏi về vấn đề thi hành án đối với phần án dân sự lên đến 600 tỷ đồng của bị cáo Đinh La Thăng, đại diện cơ quan thi hành án cho hay hiện các cơ quan chức năng có liên quan đang tiến hành các thủ tục theo luật định.
Theo ông Nguyễn Thanh Thủy, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thi hành án dân sự, Bộ Tư pháp Tòa án mới chuyển hồ sơ qua cơ quan thi hành án và cơ quan thi hành án của Hà Nội đang làm các thủ tục thụ lý theo quy định.
Việc thu hồi tài sản trong bản án này phải chờ đơn yêu cầu của phía bị hại trong vụ án, đó là Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
xong đến thời điểm hiện tại phía pvn chưa có đơn gửi cơ quan thi hành án

Xác minh các cái điều kiện về tài sản của ông Đinh La Thăng để mà đảm bảo cho việc thi hành án. Sau này thì các cái kết quả chúng tôi xin được tiếp tục thông tin đến cho báo chí rõ. Hiện nay.
Cũng tại cuộc họp, ông Đỗ Đức Hiển, Chánh văn phòng kiêm người phát ngôn Bộ Tư pháp, thông tin về những lùm xùm liên quan đến kỳ thi tuyển chức danh hiệu trưởng trường Đại học Luật năm 2015.
Theo đó, Bộ Tư pháp đã có văn bản trả lời ông Lê Đình Vinh, trân trọng xin lỗi về thiếu sót chưa kịp thời điều chỉnh đối tượng thi tuyển chức danh, mong muốn nhận được sự chia sẻ, thông cảm từ phía ông Lê Đình Vinh.
Bộ Tư pháp sẽ chỉ đạo các tổ chức cá nhân có liên quan để xảy ra thiếu sót nêu trên, nghiêm túc kiểm điểm, coi đây là bài học sâu sắc trong công tác quản lý của Bộ.
Thưa quý vị, tại tỉnh Lâm Đồng trong thời gian qua đã có hàng loạt công trình nhà ở với kiến trúc biệt thự ngang nhiên mọc lên trên đất quy hoạch lâm nghiệp.
Thuộc tiểu khu 157A, khu vực Quảng Thừa, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Dù không có giấy phép xây dựng, song những công trình khá quy mô này vẫn được triển khai đến khâu hoàn thiện trong thời gian dài mà không gặp bất cứ trở ngại nào.
Điều này đang gây ra nhiều thắc mắc trong dư luận.
Đây là một trong những công trình xây dựng không phép trên đất quy hoạch lâm nghiệp tại khu vực Quảng Thừa, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Dù công trình xây ngay trên tuyến đường chính vào khu vực này, nhưng việc xây dựng trái phép vẫn diễn ra bình thường.
Cách công trình này không xa, hàng loạt biệt thự khác cũng đang gấp rút hoàn thiện.
Chưa kể những công trình kiểu dáng biệt thự, homestay khác đã bình yên đưa vào sử dụng trước đó. Thực tế ra thì cái vùng đất Quảng Thừa thì cũng chưa được.
Cấp quyền sử dụng đất. Thì nếu mà xây dựng thì bây giờ thì thực tế bà con thì chúng tôi cũng không biết để đi xin phép được ai. Và tổ dân phố thì cũng chỉ đề nghị bà con ra cấp có thẩm quyền, đặc biệt là Ủy ban nhân dân phường để làm các cái thủ tục xin phép để sửa chữa. Còn xin phép thì tới đâu và như thế nào thì do các cấp lãnh đạo cấp trên để giải quyết.
Sau khi nhận thông tin, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân phường 4 kiểm tra.
Trước mắt, phát hiện 4 công trình xây dựng không phép và tất cả đều bị đình chỉ xây dựng chờ xử lý.
Kể cả việc cải tạo hay xây mới thì đều phải xử lý theo quy định, chứ không có phân biệt là cải tạo hay xây mới.
Nguyên tắc là anh xây dựng là anh phải xin phép.
Hiện nay thì cũng đang tập trung giải quyết cái khu vực Quảng Thừa, lập hồ sơ để xử lý theo cái quy định.
Nếu công trình sai mà không xuất trình được giấy phép trong thời gian quy định thì chắc chắn sẽ phải khắc phục hậu quả.
Rồi trả lại cái hiện trạng ban đầu.
Khu vực Quảng Thừa có diện tích khoảng 48 hectare, thuộc quy hoạch đất rừng phòng hộ.
Hiện có 150 hộ đang sinh sống.
Song dư luận hoài nghi, phải chăng có sự tiếp tay bảo kê để các công trình ngang nhiên mọc lên trên đất lâm nghiệp?
Triển khai đó.
Cái việc mà xử phạt vi phạm hành chính.
Thì đến cái bước mà cưỡng chế.
Thì mới thấy được, chứ còn bây giờ là tiếp tay không là chưa phát hiện được.
Còn ai tiếp tay và tiếp tay như thế nào thì có pháp luật.
Cho nên khi mà tổ chức cưỡng chế tháo dỡ nhà dân.
Thì những người mà họ thiệt hại, họ khai báo.
Ai bảo kê thì lúc đó mới rõ được.
Còn bây giờ thì coi như là mình trình tự để xử lý theo quy định.
Cái chuyện mà điều tra là còn chưa phát hiện ra.
Chứ còn nữa cái còn bảo kê hay không là khi mà dỡ nhà thì mới thấy được cái việc này.
Trước thực trạng trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt yêu cầu đơn vị liên quan.
Tổ chức thanh tra trách nhiệm quản lý trật tự xây dựng, quản lý đất đai tại các phường xã trực thuộc.
Đặc biệt là với các địa bàn có điểm nóng về vi phạm xây dựng.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc trong các bản tin sau.
Thưa quý vị, bóng đá, đặc biệt là các kỳ World Cup.
Luôn đem lại cho người xem nhiều cung bậc cảm xúc.
Thế nhưng xen lẫn với niềm vui thì cũng đã xảy ra những hệ lụy từ vấn nạn cá độ bóng đá trái phép qua mạng Internet.
Mùa World Cup 2018 vừa qua, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp bắt giữ hàng chục đối tượng.
Tham gia các đường dây cá độ bóng đá.
Hình thức đánh bạc này làm phát sinh nhiều loại tội phạm khác.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Bóng đá là môn thể thao thu hút được sự quan tâm, chú ý của nhiều người.
Chính bởi vậy, mỗi khi sự kiện giải bóng đá lớn như Euro hay World Cup diễn ra.
Các dịch vụ ăn theo lại được dịp xuất hiện, thậm chí còn nở rộ trở thành vấn nạn của xã hội.
Trong đó phải nói đến vấn nạn cá độ bóng đá trực tuyến qua mạng Internet trái phép như hiện nay.
Đây là một hình thức đánh bạc bị pháp luật Việt Nam cấm.
Thế nhưng trên thực tế vẫn có rất nhiều thành phần tham gia vào các vụ cá độ bóng đá và các hình thức đánh bạc trá hình khác.
Trước đây thì cái tội phạm liên quan cá độ bóng đá ấy, nó thì thường chủ yếu là diễn ra ở các cái cà phê bóng đá này, các cà phê bóng đá này thì và ở chủ yếu là các quận trung tâm nội thành.
Nhưng mà nay tội phạm thì nó không chỉ còn nằm trong nội thành nữa.
Mà nó ra cả các cái huyện vùng ven của ngoại thành Hà Nội.
Ngoài cái thành phần lứa tuổi, trước đây thì chỉ có một số đối tượng hình sự tham gia thôi.
Nhưng bây giờ công chức, viên chức cũng có, học sinh, sinh viên cũng có, tham gia cá độ đều có hết.
Trước những diễn biến phức tạp của loại tội phạm này.
Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Cũng như công an các địa phương tập trung phòng chống tội phạm tổ chức đánh bạc.
cá độ bóng đá qua internet, mở các đợt cao điểm ra soát, kiểm tra.
Truy bắt và triệt phá nhiều đường dây cá độ bóng đá để trả lại bình yên cho nhân dân.
Tránh những hệ lụy đau lòng xảy ra thời gian qua.
Người chơi cá độ bóng đá thì sẽ không thường xuyên.
Là đam mê thì sẽ không tập trung vào những việc khác, công việc thì bỏ bê.
Thứ hai là chơi lâu dài thì nhiều sẽ dẫn đến nợ nần.
Nợ nần thì sẽ dẫn đến là cái việc xoay tiền trả nợ.
Sẽ đi vào rồi không vay được của người thân.
Người quen thì sẽ là vay của các đối tượng cầm đồ.
Các đối tượng mà tín dụng xã hội đen.
Sau khi dính vào vòng nợ nần ấy mà không trả được thì lại có những cái hành vi tiêu cực.
Ví dụ như tiêu cực với bản thân là chúng ta đã từng biết là có nhiều người là tự tử.
Phải có cái hành vi vi phạm pháp luật.
Ví dụ như trộm cắp, cướp.
Cướp giật hoặc là đặc biệt là có những trường hợp giết người cướp của.
Trong suốt thời gian World Cup 2018 diễn ra cho đến nay.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ nhiều đối tượng tổ chức cá độ.
Và tham gia cá độ bóng đá, phá nhiều đường dây cá độ xuyên quốc gia.
Trong cái thời gian từ ngày 14 tháng.
năm hai nghìn mười tám cho đến ngày mười năm bảy
15 tháng 7 năm 2018 thì toàn lực lượng công an thành phố theo thống kê của chúng tôi.
Thì đã bắt giữ xử lý.
Vụ cá độ bóng đá, bắt 167 đối tượng.
Trong đấy là xử lý hình sự là 41 vụ và xử lý hành chính là 5 vụ.
Tổng số tiền chúng tôi chứng minh được qua các cái 46 vụ việc này.
Thì các đối tượng khai nhận là số tiền giao dịch lên đến hàng trăm tỷ đồng.
World Cup đã kết thúc nhưng những giải đấu bóng đá các châu lục khác lại chuẩn bị khởi tranh.
Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục điều tra mở rộng các chuyên án về cờ bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Để truy quét các ổ nhóm, đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân không biến các trận bóng đá trở thành canh bạc.
Vì đây là hành vi vi phạm pháp luật.

Thưa quý vị, liên quan đến quan hệ.
tổng thống mỹ donald trump vừa cho biết ông chung đợi cuộc gặp thứ hai với người đồng cấp nga vladimir putin
tổng thống mỹ donald trump vừa cho biết ông chung đợi cuộc gặp thứ hai với người đồng cấp nga vladimir putin
đồng thời nhấn mạnh rằng cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo đã thành công
Rằng cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo đã thành công.
Bất chấp những quan điểm chỉ trích từ cả phía trong và ngoài nước.
Chia sẻ trên trang mạng xã hội Twitter, Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định cuộc gặp thượng đỉnh với Tổng thống Nga hôm 16 tháng 7 vừa qua là một thành công to lớn.
Ông kỳ vọng vào cuộc gặp thứ hai với Tổng thống Putin để hai bên có thể bắt đầu thực hiện một số điều trong những nội dung đã được thảo luận từ cuộc gặp đầu tiên.
Trong đó có việc ngăn chặn chủ nghĩa khủng bố, vấn đề an ninh đối với Israel, vấn đề phổ biến hạt nhân, các vụ tấn công mạng, các vấn đề thương mại, xung đột tại miền đông Ukraine, hòa bình Trung Đông, Triều Tiên.
Cũng trên trang Twitter của mình, thư ký báo chí Nhà Trắng Sarah Sanders cho biết Tổng thống Trump đã chỉ thị cho Cố vấn an ninh quốc gia John Bolton gửi lời mời Tổng thống Nga Vladimir Putin thăm Washington vào mùa thu năm nay.
Sau cuộc gặp quan trọng tại Helsinki, ông Trump đã vấp phải sự chỉ trích từ một số chính trị gia trong nước.
Tuy nhiên, Tổng thống Trump khẳng định cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ-Nga là một thành công lớn, đồng thời đánh giá mối quan hệ Washington-Moscow đã ở mức tồi tệ nhất từ trước tới nay, song đang được cải thiện và sẽ trở nên tốt đẹp hơn trong tương lai.
Trong bối cảnh căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, Bộ Thương mại Trung Quốc đã cáo buộc Mỹ là bên đóng cánh cửa đối thoại.
Ngược lại thì Washington tuyên bố đàm phán bị ngưng trệ do phía Bắc Kinh thiếu thiện chí.
Trong một tuyên bố, người phát ngôn Bộ Thương mại Trung Quốc Cao Phong khẳng định nếu theo dõi sát tình hình đều có thể thấy được Mỹ đã không giữ lời và thường xuyên thay đổi quyết định. Đó là hành động đóng cánh cửa đàm phán song phương.
Theo quan chức này, Washington đang thực hiện chính sách khủng bố tâm lý trong vấn đề thương mại bằng cách áp thuế đối với toàn thế giới, trong khi vẫn thể hiện sự bất bình và đưa ra những tuyên bố về sự vô tội của mình để cố gắng đẩy trách nhiệm cho các bên khác.
Chúng tôi cảm thấy đáng tiếc. Chủ nghĩa đơn phương và gây sức ép trong thương mại là những vấn đề không thể chấp nhận được. Đánh giá vào diễn biến trong toàn bộ quá trình, sự thất thường và thiếu trách nhiệm của Mỹ đã đóng cánh cửa đàm phán thương mại giữa hai nước.
Tuy nhiên, trước đó.
Cố vấn kinh tế hàng đầu của Tổng thống Mỹ Donald Trump, ông Larry Kudlow đã cáo buộc Trung Quốc không có ý định hoàn tất bất kỳ sự cải cách thương mại nào mà hai nước đã thảo luận trong các vòng đàm phán thương mại, đồng thời cuộc đàm phán đang bị ngưng trệ ở thời điểm hiện tại.
Liên quan đến tiến trình Brexit, Anh vừa khẳng định mong muốn tăng cường đàm phán với EU khi mà hạn chót của các cuộc đàm phán đang tới gần mà giữa hai bên vẫn còn nhiều điểm khúc mắc.
tân bộ trưởng phụ trách vấn đề anh rời khỏi trung quốc
Trưởng phụ trách vấn đề Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU, ông Dominic Raab nhấn mạnh Anh đang mong chờ việc xem xét chi tiết tất cả các vấn đề liên quan tới Brexit với năng lượng, sức sống và sinh lực mới.
trước đó cùng ngày eu kêu gọi các nước thành viên và các doanh nghiệp trong khối chuẩn bị sẵn sàng cho trường hợp các cuộc đàm phán giữa eu và anh không đạt được một thỏa thuận về việc anh rời khỏi khối